Sau gần 7 ngày tích cực điều tra xác minh, truy tìm ở nhiều tỉnh thành phố ở khu vực phía Nam.
Cho đến dạng sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được đối tượng giết bạn nhậu.
Xảy ra tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vào ngày 13 tháng 3.
Nạn nhân là ông Nguyễn Mạnh Kiểm đã bị 5 vết thương nghi vấn do bị dao đâm.
Vụ việc có dấu hiệu của tội phạm giết người.
Tập trung điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định được nghi phạm là Trần Văn Quân.
Hiện đang vắng mặt tại địa phương.

Của tỉnh Quảng Nam, tai nạn thương tâm đã khiến hai học sinh tử vong. Cụ thể vào trưa ngày hôm qua thì nhóm 9 học sinh lớp 9 ở xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành đã rủ nhau đến tắm ở thác Hố Giang Thơm trên địa bàn xã Tam Mỹ Tây. Cho đến khoảng 14 giờ 30 phút, hai em học sinh bị đuối nước và mất tích. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, đến khoảng 16 giờ thì vớt được thi thể của
Liên quan trong vụ lừa đảo chạy điều động nhằm điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang.
Đi địa phương khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đào Ngọc Cảnh, trú tại thành phố Đà Nẵng về hành vi môi rời hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Trần Trí Mãnh.
Trong quá trình điều tra, Mãnh đã khai báo ra nhóm đối tượng Đào Ngọc Cảnh.
Ngô Văn Trọng, Vũ Văn Quý và Hoàng Thị Tâm đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến Mãnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang xác định Cảnh đã môi rời hối lộ cho Mãnh.
Dùng số tiền 20 tỷ đồng để hối lộ, để nhờ nhóm Trọng, Tâm và Quý đưa hối lộ cho người giữ chức vụ cao.
Để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác.
Và Mãnh đã chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm theo yêu cầu của Trọng.
Sau đó Quý đã không thể thực hiện được âm mưu nêu trên nên Quý, Tâm và Trọng đã bàn bạc.
Chỉ chuyển lại cho Mãnh số tiền 7,4 tỷ đồng. Số tiền còn lại 2,6 tỷ đồng bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Viên ma túy tổng hợp, 1 kg ma túy dạng đá, một xe máy cùng nhiều tăng vật khác là số lượng tăng vật.
Mà công an tỉnh Điện Biên vừa thu được khi bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy chỉ trong hơn một tiếng đồng hồ.
Vào lúc 19 h ngày 19 tháng 3 tại tổ dân phố 7 thị trấn Mường Ảng, công an huyện Mường Ảng đã bắt quả tăng đối tượng.
Hờ Ali về hành vi mua bán trái phép chân ma túy. Tăng vật thu giữ là 10 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại.
Trước đó chỉ hơn một tiếng đồng hồ tại km 377 300 quốc lộ 6, tổ công tác phát hiện đối tượng Lò Văn Đẳng.
Đang cất giấu trong ba lô một bọc màu xanh, bên trong có chứa khoảng 1 kg ma túy đá.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Tấn Lợi, Dương Trọng Nhân và Dương Trọng Nhẫn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc.
Tỉnh Long An khởi tố và bắt tạm giam.
Riêng đối tượng Lợi bị khởi tố thêm hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, công an huyện Cần Duộc còn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12 trường hợp khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Cần Duộc phối hợp với công an xã Long Hậu, huyện Cần Duộc kiểm tra hành chính tại một quán karaoke thuộc xã Long Hậu, phát hiện 15 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Trong đó các đối tượng Lợi, Nhân và Nhẫn có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ tăng vật là ketamin.
Riêng đối tượng Lợi có cất giấu 10,2419 gram MDMA.
Có thể thấy là trong thời gian qua thì cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn đường thủy nghiêm trọng làm chết nhiều người.
Thực tế cho thấy nhiều phương tiện đường thủy không đảm bảo an toàn vẫn đang hoạt động.
Tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn hiện có hai hồ chứa nước lớn.
Nhưng hầu hết các xuồng máy hoạt động tại đây lại không đảm bảo điều kiện an toàn.
Có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào.
Không có áo phao, không có các điều kiện đảm bảo an toàn tối thiểu.
Nhưng hàng chục xuồng máy vẫn đi lại hàng ngày trên lòng hồ chứa nước Nậm Cắt ở xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Hầu hết số phương tiện này do người dân tự chế tạo để đi lại, chở hàng hóa và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Qua rà soát thì có 31 xuồng, trong đó thì chủ yếu là những cái xuồng nhỏ để phục vụ sản xuất của nhân dân có nương rẫy.
Canh tác trong lòng hồ, Ủy ban nhân dân xã cũng phối hợp với các đơn vị liên quan và Cục Đăng kiểm số 1.
Thực hiện kiểm tra về các điều kiện phương tiện đảm bảo cho an toàn trong quá trình quản lý và sử dụng của các chủ phương tiện tham gia giao thông của đường thủy.
Qua kiểm tra thì nhân dân cũng đã phối hợp và đồng tình để thực hiện tốt cái công tác an toàn.
Trong quá trình mà.
Trong quá trình phục vụ sản xuất ở trong lòng hồ.
Thành phố Bắc Kạn có hồ chứa nước Nậm Cắt ở xã Dương Quang, dung tích hơn 12 triệu mét khối và hồ thủy điện Thác Giềng ở xã Xuất Hóa.
Hiện trên hai hồ này có 33 xuồng máy hoạt động, nhưng tất cả các phương tiện chưa đăng ký và kiểm định chất lượng.
Hầu hết súng máy do người dân tự chế, không đảm bảo điều kiện kỹ thuật về an toàn.
Người điều khiển không có chứng chỉ chuyên môn về điều khiển phương tiện đường thủy nội địa.
Tôi cũng rất mong là các cấp các ngành.
Tạo điều kiện là hướng dẫn cũng như là kiểm tra xuồng nào đạt tiêu chuẩn.
Gọi là phục vụ sản xuất, xuồng nào là thuộc về vận tải kinh doanh.
Thì cũng rất mong là tạo điều kiện cho người dân để có những cái định hướng phát triển.
Và cũng như là phương tiện đi lại cho nó đảm bảo an toàn về sau này.
Hai hồ chứa nước này mới hoàn thành nên nhu cầu đi lại bằng xuồng của người dân là khá lớn.
Trước thực trạng này, Phòng Quản lý Đô thị thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Bắc Kạn đã tổ chức kiểm tra phương tiện vận tải đường thủy nội địa trên hai hồ này.
Và tiến hành lập biên bản nhắc nhở.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng hướng dẫn các chủ phương tiện thiết kế xuồng đúng quy định.
Để đăng ký, đăng kiểm, đảm bảo an toàn trước khi đi vào hoạt động.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những chính sách mới.
Và trong đó đáng chú ý là việc thành phố Hà Nội sẽ có phần mềm quản lý các đối tượng F0.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết từ ngày 1 tháng 4 tới.
Toa tàu du lịch hạng sang The Viettel sẽ hoạt động trở lại đón khách đi hành trình giữa Đà Nẵng và Quy Nhơn.
Toa tàu du lịch The Viettel sẽ được nối vào tàu se 5 tại ga Đà Nẵng vào buổi sáng.
Và quay về bằng tàu se 8 từ ga Diêu Trì, Bình Định vào buổi chiều cùng ngày.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và khai thác đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng cho biết.
Dự kiến từ 0 giờ ngày năm tháng.
Sẽ tạm dừng cung cấp các dịch vụ thu phí khác như thu phí một dừng MTC.
Và thu phí bằng thẻ trả trước Tap and Go TNG trên đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Như vậy, chỉ có các phương tiện tham gia giao thông đủ điều kiện thu phí điện tử không dừng.
Như xe phải dán thẻ và đảm bảo số dư trong tài khoản.
Mới được lưu thông qua các trạm thu phí cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Hà Nội sẽ có phần mềm quản lý F và dự kiến cuối tuần tới sẽ ứng dụng rộng rãi để phục vụ người dân trên địa bàn.
Phần mềm này có thể phục vụ khoảng 10.000 người truy cập.
Và hiện đã lưu trữ lên tới hơn 10 triệu hồ sơ bệnh nhân trong một năm.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội, phần mềm quản lý bệnh nhân F.
Và hỗ trợ thủ tục hành chính cho bệnh nhân tại nhà được phát triển từ phần mềm quản lý F trước đây.
Và được phát triển thêm 4 tính năng quan trọng gồm trả kết quả xét nghiệm, đơn thuốc, cấp giấy.